Thưa các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thưa toàn thể các đồng chí.
Hôm nay hưởng ứng ngày chuyển đổi số quốc gia, tôi cùng với các đồng chí lãnh đạo các bộ, các ngành.
Rất vui mừng tham dự hội nghị chuyển đổi số ngành Công an Nhân dân lần thứ nhất năm 2000.
Và công bố ngày chuyển đổi số ngành công an.
Thì báo cáo với các đồng chí là chúng ta đã chọn ngày mùng 10 tháng 10.
Làm cái ngày chuyển đổi số quốc gia.
Và vừa tổ chức công bố và hưởng ứng cái ngày này tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia của chúng ta.
Và bây giờ thì chúng ta về Bộ Công an là bộ đầu tiên.
Hưởng ứng và tổ chức và công bố cái ngày chuyển đổi số của ngành mình.
Đây là một cái sự kiện rất là quan trọng.
Và với một cái tinh thần của Bộ Công an là chung tay xây dựng quốc gia số, rất rõ.
Và với một cái quyết tâm chính trị và sự tiên phong của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời truyền tải thông điệp đổi mới sáng tạo, đột phá trong tiến trình chuyển đổi số của ngành công an.
Góp phần chuyển đổi số quốc gia. Tôi đánh giá rất cao cái sự kiện này.
Trước hết, thay mặt lãnh đạo Chính phủ.
Xin gửi đến các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, các vị đại biểu tham dự hội nghị cùng toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ trong lực lượng Công an Nhân dân lời chào trân trọng, lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Vì chúng ta đang tổ chức cái sự kiện này và truyền hình trực tiếp đến 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương của ngành công an.
Thưa toàn thể các đồng chí.
Nhằm góp phần cụ thể hóa các chương trình chính sách của Đảng, Chính phủ, lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số quốc gia nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai các nhiệm vụ, thực hiện có hiệu quả chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025.
định hướng đến năm hai nghìn ba mươi
Có thể nói quá trình chuyển đổi bao giờ cũng rất khó khăn.
Vì đây là phương thức phát triển mới.
Là vấn đề chưa có tiền lệ.
Phải vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Mở rộng dần.
Với tinh thần là không cầu toàn.
Và cũng không nóng vội.
Các đồng chí đã biết rồi.
Quá trình chuyển đổi là rất khó khăn.
Và chuyển đổi số thì lại càng khó khăn hơn.
Là vì nó không phải chuyển đổi trong tư tưởng.
Trong nhận thức.
Trong tư duy cách tiếp cận.
Mà còn phải chuyển đổi.
Thông qua những cái hệ thống công nghệ.
Thông qua các cơ sở dữ liệu.
Và thông qua các cái công việc khác nữa.
Cho nên nó khó là ở cái điểm như vậy.
Tôi xin nhấn mạnh thêm cái ý đấy.
Để chúng ta thấy.
Chuyển đổi là một quá trình khó khăn.
Và chuyển đổi số thì lại càng khó khăn.
Vì nó phải đáp ứng các cái.
Yêu cầu điều kiện.
Cơ sở vật chất.
Rồi phương tiện.
Và cả tư duy.
Phương pháp luận.
Và cách làm.
Thời gian qua.
Bộ Công an đã quyết liệt hành động.
Khẳng định vai trò tiên phong.
Và quyết tâm chính trị.
Trong quá trình chuyển đổi số.
Công tác quản lý dân cư.
Đặc biệt thể hiện.
Qua việc triển khai đề án 06.
Một nhiệm vụ quan trọng.
Có tính lan tỏa cao.
Lợi ích thiết thực.
Chuyển đổi số quốc gia.
Phục vụ nhân dân.
Cũng rất khó.
Tôi phải nhấn mạnh cái điểm.
Nhưng phải rất khó.
Là vì sao?
Là như tôi nói ban nãy đấy.
Rồi nhận thức.
Rồi phối hợp.
Rồi làm sao?
Trong hệ thống chính trị.
Trong các cơ quan.
Trong toàn lực lượng chúng ta.
Và nó lan tỏa đến người dân.
Đây là một việc làm rất khó.
Và tôi cũng ghi nhận.
Những nỗ lực cố.
và cố gắng
Và kết quả đạt được.
Của Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương.
Với sự chỉ đạo quyết liệt.
Của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Đồng thời chia sẻ.
Với những khó khăn vất vả.
Nỗ lực hết mình phục vụ nhân dân.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian qua.
Những đóng góp của các đồng chí.
Đã góp phần tiếp tục nâng cao vị thế.
Vai trò của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Anh hùng trong giai đoạn hiện nay.
Thì tôi cũng muốn nhấn mạnh.
Tại sao chúng ta đề cao?
Cái vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Thì qua đây thì chúng ta cũng thấy.
Đơn vị nào?
Địa phương nào, cấp nào.
Mà người đứng đầu.
Tích cực, chủ động.
Rồi tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực.
Tăng cường giám sát kiểm tra.
Cái công việc.
Mà được giao.
Cái chức năng nhiệm vụ.
Cái quyền hạn.
Và đặc biệt là những vấn đề khó.
Những vấn đề mới.
Mà các đồng chí quan tâm.
Thì ở đó.
Mang lại cái hiệu quả rõ rệt.
Và càng chứng minh là.
Cái vai trò quan trọng của người đứng đầu.
Trong các cái công việc.
Cụ thể cũng như là.
Trong tổng thể cái sự lãnh đạo chỉ đạo của mình.
Thưa toàn thể các đồng chí.
Bên cạnh những kết quả.
Được công cuộc chuyển đổi số nói chung.
Và chuyển đổi số của ngành công an.
Còn có những hạn chế.
Và đối mặt với khó khăn, thách thức như sau.
Công tác xây dựng thể chế.
Hoàn thiện môi trường pháp lý.
Phải đẩy mạnh hơn nữa.
Vì thiếu môi trường pháp lý.
Thì rất khó thực hiện.
Nên ban nãy các đồng chí đã báo cáo ngay.
Nếu mà chúng ta là.
Nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Mọi cái công dân, mọi tổ chức.
Phải thực hiện theo pháp luật.
Và cái thứ hai là chúng ta nếu không hoàn thiện.
Được cái thể chế theo kịp với lại.
Cái tình hình hiện nay.
Nhất là trong cái chuyển đổi số này.
Nó rất nhanh.
Thì chúng ta sẽ rất khó thực hiện.
Theo cái mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp chúng ta đề ra.
Cho nên là cái việc mà hoàn thiện thể chế.
Hiện nay thì.
Phải nói chúng ta còn phải cố gắng nữa.
Mặc dù Bộ Công an rất chủ động.
Thứ hai là kết nối chia sẻ dữ liệu.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với các cơ sở dữ liệu.
Về hệ thống thông tin của các bộ.
Ngành địa phương còn có vướng mắc.
Chưa hiệu quả, chưa hình thành.
Một hệ thống thông tin.
Liên thông, thống nhất.
Và thông suốt.
Và vừa nãy chúng ta đi thực tế.
Thì cũng thấy anh em giới thiệu đấy.
Cái chỗ nào mà liên thông được.
Chỗ nào mà có dữ liệu được.
Thì báo cáo với các đồng chí.
Là không những là.
Thúc đẩy cái công việc nó suôn sẻ hơn.
Nó đỡ cho phiền hà cho người dân hơn.
Nhưng mà khắc.
Phục một cái.
Hạn chế yếu kém của chúng ta.
Khi tổ chức thực hiện là thường.
Những cái việc nó tiêu cực.
Nhưng mà nếu như chúng ta làm được.
Trên môi trường số.
Thì chúng ta sẽ hạn chế được.
Và cũng là cái răn đe.
Cái môi trường số anh không thể nói dối được.
Môi trường số là nó hiện.
Lên hàng ngày hàng giờ.
Là thời gian thực.
Rồi công việc thực.
Thế nên nó có hai mặt của vấn đề.
Nó vừa thúc đẩy cái phát triển.
Nó vừa hạn chế được những cái.
Tiêu cực phiền hà.
Đối với nhân dân.
Nhưng mà cái chỗ này thì báo cáo với các ông chí.
Muốn làm được.
Thì phải liên thông cái số liệu.
Chứ không thể mình Bộ Công an có thể làm được.
Ta vừa xem.
Tôi xem và quan sát.
Cái việc liên thông được.
Với cái bảo hiểm xã hội.
Thì thấy là rất là thuận tiện.
Tiện cho người dân.
Nhưng mà cái vấn đề này.
Nó cũng hay xảy ra tiêu cực.
Đồng chí Đào Ngọc Dung.
Lao động Thương binh Xã hội.
Thì cũng đã chứng kiến cái việc này.
Nhưng mà nếu chúng ta làm được.
Trên môi trường số.
Các cái số liệu được liên thông.
Thì nó sẽ tốt hơn rất nhiều.
Nhưng mà cái việc này cũng đang khó khăn.
Chia sẻ với các đồng chí thế.
Rồi việc cung cấp sử dụng.
Dịch vụ công trực tuyến.
Có nhiều chuyển biến.
Nhưng tỷ lệ người sử dụng.
Cần phải thúc đẩy hơn nữa.
Cái việc thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến.
Rồi vấn đề an toàn an ninh mạng.
Nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Trong bối cảnh tội phạm công nghệ cao.
Diễn biến ngày càng phức tạp.
Công tác bảo đảm an toàn, an ninh mạng.
Các hệ thống thông tin.
Cơ sở dữ liệu còn nhiều cái hạn chế.
Hiện nay đây là vấn đề lớn.
Của đất nước chúng ta.
Liên quan đến an toàn an ninh mạng.
Báo cáo với các đồng chí.
Mặc dù các lực lượng chức năng.
Đã và đang hết sức tích cực.
Nỗ lực lớn.
Nhưng mà cái kết quả vẫn còn chưa được như mong muốn.
Chúng ta phải cố gắng hơn.
Trong đó có Bộ Công an.
Thưa toàn thể các đồng chí.
Trong bối cảnh tình hình thế giới khu vực diễn biến nhanh.
Phức tạp và khó lường.
Khó dự báo.
Cùng với sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đặt ra nhiều thách thức.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong khi đó.
Triển khai nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Là một việc lớn.
Nhưng phải bắt đầu bằng từ những việc nhỏ.
Với các cái mục tiêu cụ thể.
Làm việc nào.
Dứt việc đó.
Việc lớn nhưng mà lại bắt đầu từ cái việc nhỏ.
Bắt đầu từ những vấn đề cụ thể.
Việc ngành công an tổ chức hội nghị.
Về ngày chuyển đổi số hôm nay.
Mới chỉ là những bước đầu.
Còn nhiều việc phải làm ở phía trước.
Mà chúng ta còn phải cố gắng nhiều hơn.
Do đó tôi đề nghị.
Bộ Công an cần thống nhất nhận thức.
Quyết tâm cao hơn nữa.
Nỗ lực lớn hơn nữa.
Hành động quyết liệt hơn nữa.
Tập trung chỉ đạo thực hiện một số nhiệm vụ sau.
Thứ nhất là tiếp tục thực hiện tốt vai trò thường trực.
Trong tổ chức triển khai.
Đề án 06 của Chính phủ.
Mà trọng tâm là.
Ứng dụng hiệu quả.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Để khai thác thông tin.
Phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Trên môi trường điện tử.
Phục vụ các dịch vụ định danh.
Và xác thực điện tử.
để khai thác thông tin

Và các tổ chức cá nhân.
Theo quy định của pháp luật.
Đây là một việc làm rất là quan trọng.
Trước đây người ta giao dịch.
Bằng cái môi trường bình thường thì trực tiếp.
Thì nó khác.
Còn bây giờ giao dịch.
Trên môi trường điện tử thì lại khác.
Cho nên là cần phải có cái xác thực.
Xác thực điện tử.
Để khai thông cái thông tin.
Báo cáo với các đồng chí thế.
Nhất là cái hệ thống định danh.
Phối hợp chặt chẽ.
Với các bộ.
Bộ ngành liên quan.
Đẩy nhanh quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với cổng dịch vụ công quốc gia.
Hệ thống thông tin giải quyết.
Thủ tục hành chính của bộ ngành địa phương.
Để phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp dịch vụ công.
Theo hướng đơn giản, thuận lợi.
Giảm phiền hà cho người dân.
Thì báo cáo với các đồng chí.
Chúng ta kết nối được cái cơ sở dữ liệu.
Theo quy định chung.
Thì chúng ta sẽ thuận tiện hơn cho người dân.
Đẩy nhanh tiến độ.
Nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ công.
Trực tuyến cho người dân.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu.
Và tham gia cùng với chúng ta.
Một cái chính sách đặt ra thì báo cáo với các đồng chí.
Chúng ta luôn luôn lấy người dân.
Làm trung tâm, làm chủ thể.
Mọi cái chính sách này phải hướng đến người dân.
Và người dân phải tham gia.
Để thực hiện cái chính sách đó.
Mọi cái chính sách pháp luật.
Bảo vệ người dân.
Và người dân.
Bảo vệ những cái lợi ích.
Quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Nhưng mà người dân phải tham gia.
Thực hiện thì.
Cái chính sách pháp luật đấy mới thành công.
Các dịch vụ hành chính của.
Của ngành công an.
Là những dịch vụ rất gần gũi.
Sát thực với người dân.
Số lượng thực hiện lớn.
Nên Bộ Công an cần phát huy.
Tính tiên phong để tạo ra.
Sức lan tỏa lớn.
Các cái dịch vụ của Bộ Công an.
Thì đúng là rất nhiều cái dịch vụ.
Liên quan đến người dân.
Mà từ nhỏ cho đến.
Cho đến lớn.
Báo cáo với các đồng chí thế.
Từ khai sinh khai tử.
Đều có liên quan cả.
Công việc này công việc kia.
Chứng thực này, chứng thực kia.
Tất nhiên các bộ khác thì cũng nhiều.
Nhưng mà Bộ Công an có thể nói là một trong những bộ.
Mà có liên quan nhiều đến.
Cái dịch vụ công của người dân.

Với Bộ Thông tin Truyền thông.
Và các bộ ngành liên quan tham mưu Chính phủ.
Về quy mô, quy trình thủ tục xây dựng.
Trung tâm dữ liệu lớn quốc gia.
Đảm bảo kịp thời, hiệu quả.
Theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh mạng.
An toàn thông tin cho các hệ thống thông tin.
Các bộ, ban, ngành và địa phương.
Chỗ này thì chúng ta.
Hiện nay chúng ta đang thiếu một cái cơ sở.
Dữ liệu lớn của quốc gia.
Hay là một cái trung tâm dữ liệu của quốc gia.
Cái này chính phủ cũng đang chỉ đạo rất là quyết liệt.
Đồng chí Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Được Chính phủ giao.
Được tôi giao thì cũng đang triển khai.
Cái việc này rất là tích cực.
Nhưng mà các bộ các ngành.
Thì các đồng chí cũng đề nghị.
Trả lời cho các yêu cầu.
Có liên quan là Văn phòng Chính phủ.
Đang gửi lấy ý kiến.
Các đồng chí.
Tạo cái sự thông suốt.
Và thống nhất trong toàn hệ thống.
Nghiên cứu ứng dụng công nghệ số.
Và các sản phẩm của cuộc cách mạng khoa học.
Lần thứ tư.
Trong công tác nghiệp vụ ngành công an.
Nhằm đảm bảo các yêu cầu.
Phục vụ công tác chỉ huy.
Chỉ đạo điều hành của lực lượng công an.
Với các trung tâm chỉ huy.
Chỉ đạo, xử lý điều hành thông tin.
Hỗ trợ chỉ huy và triển khai công tác nghiệp vụ.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của ngành công an.
Tức là cái gì mà có thể.
Triển khai được.
Trong lãnh đạo chỉ đạo.
Thì các đồng chí tận dụng tối đa.
Cái công nghệ số này để mà làm.
Thứ hai là đáp ứng yêu cầu.
Quản trị xã hội bằng công nghệ số.
Theo chức năng quản lý nhà nước.
Về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Của lực lượng công an.
Vấn đề thứ ba.
Là ngành công an cần nghiên cứu.
Có cơ chế chính sách ưu tiên phù hợp.
Để thu hút chuyên gia.
Nhân lực chất lượng cao về khoa học, công nghệ.
Nhất là công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số và phục vụ cho ngành công an.
Chúng ta phải có chính sách thu hút.
Báo cáo với các đồng chí thế.
Nhất là thu hút nhân tài.
Thu hút các nguồn lực.
Nhưng mà nguồn lực quan trọng nhất là con người.
Chúng ta phải có cơ chế chính sách.
Tạo cái điều kiện.
Tốt cho những người.
Có năng lực, có trình độ.
Hay là có tài.
Để vào làm việc với chúng ta.
Về cái ngành công nghệ số này.
Vì nó rất phong phú.
Báo cáo với các đồng chí thế.
Mà đối với ngành công an không những tạo cái thuận lợi.
Lại còn phải cho sự phát triển.
Nhưng mà còn bảo vệ sự phát triển.
Phòng chống cái tội phạm.
Liên quan đến cái công nghệ số này.
Đồng thời tích cực học hỏi kinh nghiệm.
Từ thành công của các quốc gia tiến.
Tiên tiến để thực hiện thành công.
Chương trình chuyển đổi số ngành công an.
Vừa qua thì các đồng chí cũng đang rất tích cực.
Để mà học tập trao đổi kinh nghiệm.
Thì có cái.
Mình phải học họ, nhưng mà ngược lại.
Có cái họ phải học mình.
Thì đây cũng là cái phấn khởi.
Qua trao đổi.
Thì tôi thấy là như vậy.
Và các ông chí đi thì cũng thấy thế.
Thì có cái thì mình phải học hỏi.
Vì họ có cái điều kiện đi trước.
Nhất là các nước tiên tiến.
Các nước mà cái dân cư.
Nó có cái điều kiện thuận lợi hơn chúng ta.
Nhưng ngược lại thì chúng ta.
Với cái sự nỗ lực chung của cả nước.
Và đặc biệt là ngành công an.
Thì có những cái chúng ta cũng đi trước họ.
Có những cái chúng ta tốt hơn họ.
Thì chúng ta chia sẻ kinh nghiệm.
Thưa toàn thể các đồng chí.
Việc tổ chức hội nghị chuyển đổi số ngành công an nhân dân.
Lần thứ nhất năm 2000.
Và công bố ngày.
Ngày chuyển đổi số ngành công an.
Là một sự kiện quan trọng.
Tôi đánh giá từ ban đầu.
Và là minh chứng cho.
Là một trong những bộ ngành.
Đã và đang đi tiên phong.
Trong cái chuyển đổi số này.
Chúng ta nghe cái công bố quyết định.
Của đồng chí.
Đại tướng Bộ trưởng Tô Lâm.
Cái ban chỉ đạo của.
Bộ Công an.
Thì thấy là các đồng chí.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Và các vụ cục.
Thì đều nằm trong cái ban chỉ đạo này.
Có một cái ban chỉ đạo mạnh.
Là lãnh đạo chỉ đạo vừa tổ chức thực hiện.
Vừa kiểm tra đôn đốc.
Và phối hợp với các bộ, các ngành.
Chúng ta làm thì mới.
Có thể nhanh được.
Đây là việc khó, tôi nói ngay từ đầu rồi.
Mà càng khó thì lại càng phải thống nhất.
càng khó thì càng phải thống nhất
Có cái lãnh đạo chỉ đạo tập trung.
Thì báo cáo với các đồng chí như vậy.
Tôi tin tưởng rằng.
Những nỗ lực đổi mới.
Quyết tâm của Bộ Công an.
Trong chuyển đổi số quốc gia.
Sẽ được hưởng ứng.
Một cách tích cực.
Từ các bộ.
Ngành địa phương.
Cộng đồng doanh nghiệp.
Và nhân dân.
Thì cái gì Bác Hồ nói rồi.
Cái gì có lợi cho dân.
Thì hết sức làm.
Mà cái gì có hại cho dân.
Thì hết sức tránh.
Thì cái này là có lợi.
Thứ nhất là giảm thời gian.
Giảm đi lại.
Lại nó.
Giảm phiền hà.
Mà cũng có thể làm.
Bất cứ lúc nào.
Anh Hùng anh ấy.
Phổ cho cái.
Cái sóng internet.
Ở đâu có sóng internet.
Ở đấy có thể làm được.
Và tôi cũng đề nghị anh Hùng là.
Hết cái sóng internet này.
Theo cái mục tiêu.
Chúng ta đề ra.
Đặc biệt là vùng sâu.
Vùng biên giới hải đảo.
Người dân được.
Chia sẻ cái này.
Hai nữa tôi lưu ý thêm.
Là có những.
Cái đối tượng yếu thế.
Khó tiếp cận.
Đến cái công nghệ số này.
Thì chúng ta cũng phải có.
Cái cách làm.
Đổi mới sáng tạo thế nào?
Để nó cho phù hợp với những.
Cái người yếu thế.
Được tiếp cận với công nghệ số.
Công nghệ thông tin.
Một cách bình đẳng.
Thì chúng ta phải có chính sách.
Chúng ta phải có cách làm khác.
Đối tượng khác.
Đối tượng đặc biệt.
Thì chúng ta phải đối xử, ứng xử.
Biện pháp đặc biệt.
Chứ không thể là.
Đối tượng đặc biệt.
Tình hình đặc biệt.
Mà lại ứng xử bình thường được.
Nó phải có chế độ.
Phải có chính sách.
Thì tôi rất mong là.
Các bộ, các ngành.
Trong đó có Bộ Công an.
Tiên phong cho vấn đề này.
Vì người dân thì cũng rất nhiều.
Cái dịch vụ.
Mà liên quan đến.
Ngành công an.
Và chúng ta cũng có những.
Cái đối tượng còn yếu thế.
Mà chúng ta chưa.
Giải quyết được.
Thì tôi cũng rất tin tưởng.
Các đồng chí sẽ tiếp tục phát huy.
Những kết quả đạt được.
Khắc phục những hạn chế yếu kém.
Vượt qua khó khăn thách thức.
Trở thành người chiến sĩ xung kích.
Trên mặt trận chuyển đổi số.
Chúng ta là những người xung kích.
Trên mặt trận bảo vệ.
An ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Thì bây giờ cũng là một cái người chiến sĩ xung kích.
Trên cái mặt trận chuyển đổi số này.
Của quốc gia.
Chúng tôi rất mong là như vậy.
Tiếp tục nêu cao.
Và làm tô thắm thêm.
Phẩm chất cao đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng.
Và nhân dân.
Xin trân trọng.
Cảm ơn các ông chí.
Với cái tinh thần này.
Thì tôi tin chắc là.
Các đồng chí.
Sẽ thành công.
Trong cái chuyển đổi số.
Của ngành mình.
Rất mong các bộ.
Các đồng chí.
Cũng phối hợp.
Hơn nữa với Bộ Công an.
Và đặc biệt là.
Các cái bộ liên quan trực tiếp.
Như Bộ Thông tin Truyền thông.
Bộ Giáo dục Đào tạo.
Mo
Xã hội.
Rồi các cái bộ ngành khác.
Tôi nghĩ là bộ ngành nào.
Có liên quan.
Có mức độ khác nhau thôi.
Vì vậy cho nên.
Chúng ta cần phải phối hợp.
Nhưng chặt chẽ.
Phải có hiệu quả.
Thì phải có.
Báo cáo với các đồng chí như vậy.
Một lần nữa.
Xin trân trọng cảm ơn.
Tất cả các đồng chí.
Và gửi lời hỏi thăm.
Đến tất cả các cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân.

Có mặt trong.
Buổi sáng ngày hôm nay.
Để hưởng ứng.
Ngày chuyển đổi số quốc gia.
Xin trân trọng.
Cảm ơn các đồng chí ạ.